Dưới nhiều hình thức biến tướng. Sugar Baby thường là những cô gái trẻ cần một người bố có tài chính tốt, sức khỏe tốt và có thể đáp ứng các nhu cầu về vật chất.
Đổi lại, cô con gái này sẽ giúp bố nuôi giải tỏa những thiếu thốn về tinh thần hay những nhu cầu khác.
Để tìm hiểu cách thức hoạt động của Sugar Daddy, Sugar Baby Hà Nội, chúng tôi liên hệ đến một bạn nữ có trang Facebook PHA.
Qua tìm hiểu được biết, ngay từ lần gặp đầu tiên, bố nuôi phải chi cho Sugar Baby 3 triệu đồng để tạo niềm tin cho lần gần gũi tiếp theo.
Và mỗi Sugar Baby thường có tới 3 đến 4 bố nuôi.
Tuy nhiên, để gặp được các Sugar Baby trong thời điểm hiện tại là không dễ, khi hàng loạt đường dây trá hình với hình thức Sugar Baby được triệt xóa trong thời gian này.
Cho mình hỏi với, có phải là bạn đang có nhu cầu tìm daddy không? Dạ đúng rồi. Ờ.
dạ đúng rồi
Nhiêu tuổi?
Daddy của mình thì năm nay cũng ngoài 40 rồi.
Em đang đi học á, mức em cần là 10 đến 15 triệu và 5 triệu 5 lần trên tháng.
Em còn đi bố nuôi khác nữa mà.
Mai mình gặp được không? Tức là.
Em cũng đã có bố nuôi rồi.
Dạ, em cũng còn nhiều.
Không chỉ riêng Sugar Baby mà các Sugar Daddy cũng khá thận trọng.
Khi người lạ được gọi đặt lịch.

mình nói chuyện rồi thỏa thuận rồi là chính thức sau được không à
Không muốn phá vỡ hình tượng ảo đó. Chính vì.
Vậy, cả hai bên đều chỉ muốn.
Mối quan hệ này nằm trong bóng tối. Đơn.
Giản dựa trên yếu tố tình tiền. Thì kiểu như là muốn an toàn cho.
Muốn gặp mặt anh trực tiếp rồi mình nói chuyện.
Thỏa thuận rồi là chính thức sau được không ạ? Anh không muốn xuất hiện ở những cái nơi công cộng. Anh đưa cho em 5 triệu trước, rồi chúng mình vào khách sạn nói chuyện. Anh đưa cho em 5 triệu trước như là một sự tin tưởng rồi mà, đúng không? Còn những vấn đề khác chúng ta có thể trao đổi qua Zalo, em có thể gửi anh cho anh nêu những điều kiện của em qua Zalo.
Trong vai là một sugar baby, chúng tôi hẹn gặp được một daddy tại quán cà phê.
Theo tiết lộ, người này có thể bao nuôi cho Baby khoảng 20 triệu trong 4 đến 5 lần gặp một tháng.
Bởi là người có kinh nghiệm chọn baby nên Daddy có đưa ra yêu cầu rất khắt khe về trình độ.
Cũng như kinh nghiệm làm thỏa mãn cho bố.
Nuôi. Tháng anh có thể chu cấp cho em khoảng 15 đến 17 triệu. Anh sẽ gửi vào đầu tháng cho em, cũng có thể nhiều hơn.
20 chẳng hạn. Nếu như.

Chiều thì em phải học phim ảnh. Ngoài điều đấy ra thì anh có yêu cầu như thế nào cho bên? Em phải là người độc thân.
Hai là phải có trình độ học vấn cao đẳng hoặc đại học gì đấy. Mặc dù.
Cái tên bố nuôi rất thân thiện, nhưng vị daddy cũng thẳng thắn thừa nhận.
Đây chỉ là một mối quan hệ dựa trên tiền bạc nhằm thỏa mãn nhu cầu tình dục.
và phải đưa ra nhiều thông tin
Những thỏa thuận giữ kín hình ảnh cũng như thông tin liên quan trong mối quan hệ.
Trong mối quan hệ Sugar Daddy, Sugar Baby, không thể loại trừ các tình huống như nhiều bố nuôi.
Rủ nhau cùng chu cấp.
Một con nuôi, hoặc một cô gái sẵn sàng làm con nuôi của nhiều ông bố cùng một lúc.
Xét về mặt xã hội, Sugar Daddy, Sugar Baby đang hoạt động theo hình thức trá hình mại dâm.
Nguy hiểm hơn, vấn nạn này đang ngày càng xuất hiện những chiêu trò mới đầy tinh vi.
Nhằm qua mắt cơ quan chức năng và pháp luật.
Bản thân nhiều người trẻ cũng dễ dàng bị lôi kéo vào con đường này bởi sức hút của đồng tiền.
Điển hình như vừa qua, Công an tỉnh Tuyên Quang triệt phá đường dây.
Môi giới mua bán mại dâm cho các thiếu nữ từ 14 đến 18 tuổi qua hình thức trá hình Sugar Baby, Sugar Daddy.
Đây là hình thức mua bán mại dâm biến tướng cực kỳ tinh vi.
Đã dụ dỗ được rất nhiều em gái dưới 18 tuổi, thậm chí có em dưới 16 tuổi.
Theo Điều 329 Bộ Luật Hình sự, người nào đủ 18 tuổi trở lên mua dâm người dưới 18 tuổi.
Trừ trường hợp quy định tại điểm B khoản 1 điều 142.
Của bộ luật này thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Mức phạt 3 đến 7 năm áp dụng với người mua dâm hai lần trở lên.
Nếu như mà các cái đối tượng chỉ đơn thuần là nhằm đến vấn đề tình cảm.
Mà không hướng tới cái vấn đề quan hệ tình dục thì chúng ta rất là khó xử lý.
Nhưng cái ranh giới giữa cái vấn đề là đến với nhau tình cảm và đến nhau về quan hệ tình dục thì nó rất là mong manh.
Và họ lợi dụng vào những cái kẽ hở đó để mà đưa ra những cái giao dịch với nhau.

Và hiện nay thì chúng ta cần phải làm rõ nếu trường hợp mà các cái đối tượng kia môi giới.
Để nhằm hướng tới cái quan hệ tình dục và trao đổi lấy tiền.
Thì rõ ràng đấy là hành vi môi giới mại dâm.
Và tùy vào tính chất mức độ của cái việc mà môi giới mại dâm đó.
Để chúng ta sẽ có những cái xử lý theo quy định của pháp luật.
Mối quan hệ cha nuôi, con nuôi mang đến nhiều mối nguy hiểm, mất an toàn xã hội.
Nhiều người cho rằng.
Xu hướng Sugar Daddy, Sugar Baby có nhiều biến tướng nguy hiểm.
Một trong số đó là ổ mại dâm trá hình đang tồn tại.
Và thực tế không ít vụ án thương tâm đã xảy ra.
Khi quen trên mạng dưới hình thức chăn nuôi chu cấp cho con nuôi.
Đây là một hồi chuông báo động cho những cô gái trẻ ham dục vọng.
Và muốn kiếm tiền bằng việc nhẹ lương cao.